Hai trận lũ lụt liên tiếp cũng đã gây nên hậu quả hết sức nặng nề đối với người dân tỉnh Quảng Bình.
Không chỉ thiệt hại về người và tài sản, mưa lũ còn khiến hàng vạn học sinh địa phương này phải nghỉ học kéo dài.
Gây nên tình trạng chậm chương trình so với học sinh cả nước.
Đây là buổi học đầu tiên sau trận lũ thứ hai vừa qua của cô và trò trường tiểu học số 2 An Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Do mưa lũ, các em học sinh đã phải nghỉ học nhiều ngày liền, chậm hơn 3 tuần so với tiến độ chung của cả nước.
Lũ kép kéo dài tại huyện Lệ Thủy đã làm 45 trường học ở nơi đây bị ngập lụt nặng.
Khiến công tác dạy và học của giáo viên và học sinh bị chậm trễ. Số lượng các em thấy ngâm trong toàn trường ngâm 3 tuần, học sinh phải nghỉ học 3 tuần thì cái số lượng.
Hư hỏng quá nhiều, mặc dù rất cố gắng và túc trực rồi vận chuyển rồi bảo đảm, nhưng mà nó cũng không tránh khỏi những cái thiệt hại nặng nề.
Việc học sinh tái học là hết sức khó khăn bởi lẽ rất nhiều vùng bị ngập nước.
Vùng ngập sâu nhất là đến 2,1 m và nhiều khu vực bị chia cắt.
Và học sinh đi học thì hoặc là phải lội qua những cái ngõ có nhiều nước.
Hoặc là phải thậm chí là phải đi bằng đò. Do vậy thì việc nghỉ học là rất dài ngày.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Sau hai trận lũ lụt liên tiếp vừa qua đã có 9 học sinh thiệt mạng.
Phòng học, 920 phòng chức năng bị ngập lụt, hơn 2.500 bộ bàn ghế.
Hơn 450 máy vi tính và 50.000 bộ sách giáo khoa bị hư hỏng.
Thiệt hại ước tính gần 150 tỷ đồng.
Điều này đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới việc dạy và học của nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Trước cái tình hình khó khăn đó thì ngành giáo dục đào tạo cũng đã chỉ đạo triển khai.
Phải bằng mọi cách để mà khắc phục.
Có thể học bù trong ngày nghỉ, rồi có thể là phải ghép lớp, dồn lớp.
Nếu như những cái phòng học bị hư hỏng nặng, hiện tại bây giờ thì sở cũng đã cử về tận các cái nơi.
Những cái vùng khó khăn nhất để mà chỉ đạo và để giúp cho các cái trường.
Các cái đơn vị để khắc phục để mà kịp thời cho cái việc dạy học.
Có thể thấy những thiệt hại lớn về hệ thống cơ sở hạ tầng.
Dụng cụ dạy và học do lũ lụt gây ra tại Quảng Bình đang là rào cản lớn.
Để các trường học có thể ổn định được việc dạy và học.
Hơn bao giờ hết, các thầy giáo, cô giáo và học sinh tại vùng lũ Quảng Bình.
Đang cần sự giúp đỡ của các cơ quan đoàn thể và người dân cả nước.